Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, tính đến 6 giờ sáng nay,
Trên địa bàn Hà Nội đã có 1.872 người về từ các tỉnh phía Nam.
Các trường hợp đi về đã được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó phát hiện 22 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Sở Y tế Hà Nội cũng vừa chính thức công bố phân vùng nguy cơ dịch COVID-19 tại 30 quận, huyện, thị xã.
Việc phân vùng này dựa theo phân bố ca bệnh tại cộng đồng tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Trong 579 xã phường có 343 xã phường thuộc vùng 1, 236 xã phường thuộc vùng 2 và không có xã phường thuộc vùng 3 và vùng 4.
Trong khi đó tại tp hcm, Sở Y tế cho biết theo nghị quyết số 128 và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Một tuần trước thì nguy cơ dịch ở tp hcm là cấp 3, tức là màu cam, nguy cơ cao.
Đến ngày hôm nay, theo cách tính mới thì số ca mắc liên tục trong 2 tuần cộng lại chia đôi, chia cho 100.000 dân.
Thì từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 10, thành phố ghi nhận 7.039.
Ca mắc, tuần liên kề là 11.652 ca.
Như vậy, tiêu chí số ca mắc trên 100.000 dân của thành phố là 104,5.
Về tiêu chí tiêm chủng, hiện số người trên 18 tuổi ở tp hcm đã được tiêm mũi 1 đạt gần 99.
Với những thông số nêu trên thì Sở Y tế cho biết là đến ngày hôm nay.
Nguy cơ dịch của tp hcm đang ở cấp độ 2, giảm một cấp so với tuần trước.